Công cuộc chống dịch vẫn còn ở phía trước, nhưng tin rằng những cảm xúc tích cực này sẽ là động lực để thầy và trò cùng nhau vượt qua những thử thách sắp tới.